Cứ khoảng 2 tuần, chị Thanh ở Long Biên, Hà Nội lại thay một bộ móng mới.
Nhất là mỗi khi có dịp đi chơi, đi du lịch.
Thói quen này được chị duy trì từ nhiều năm nay.
Theo chị Thanh, việc thay đổi thường xuyên các bộ móng tay mới không mang đến quá nhiều tác hại.
Mình thỉnh thoảng là có lúc mình đi chơi hoặc là đi du lịch, đi biển thì mình thay móng để cho nó đẹp.
Nếu mà chăm sóc móng thường xuyên thì mình thấy nó đỡ bị gãy hơn và nó khỏe móng hơn.
Nếu mà mình lâu không thay thì có lúc thì nó bị gãy đi.
Hoặc là mình ngồi mình lại bóc ra thì nó sẽ bị hại móng hơn là mình thay thường xuyên và chăm sóc thường xuyên hơn.
Tuy nhiên, theo cơ quan kiểm soát chất độc hại GTSC của Mỹ.
Một lọ sơn móng tay bình thường được cấu thành bởi yếu tố tạo màu và dung dịch lỏng làm bóng.
Trong các thành phần trên, các chất dibutyl phthalate, formaldehyde và benzen được xem là có tác động nghiêm trọng đến người sử dụng.
Formaldehyde được dùng để làm cứng móng tay và khử trùng dụng cụ chăm sóc móng.
Song là một chất có khả năng gây ung thư.
Chất formaldehyde trong sơn dạng gel cũng khiến móng tay bị kém chất lượng, làm móng giòn và dễ gãy hơn.
DBP trong sơn móng tay giúp đánh bóng màu sơn.
Khi tiếp xúc nhiều, DBP có thể làm giảm khả năng sinh sản, gây ra các rối loạn chuyển hóa, thiểu năng tuyến sinh dục ở bé trai.
Còn benzen có vai trò là dung môi, từ lâu vốn được xem là nhân tố hàng đầu gây ung thư.
Khi mà các bạn tiếp xúc với formaldehyde thì các bạn có thể dẫn đến một cái tình trạng bị viêm da dị ứng.
Biểu hiện như là da của chúng ta sẽ có thể mẩn đỏ, đó rồi có thể ngứa.
Tuy nhiên là cái việc mà hít phải cái khí formaldehyde thì nó có thể làm cho các bạn bị.
Đau đầu, buồn nôn, nặng hơn nữa là có thể tử vong.
Benzen nó là một trong các cái tác nhân mà nó gây ung thư.
Cùng với đó, việc sử dụng sơn móng tay còn trực tiếp ảnh hưởng đến móng nếu chất lượng sơn không bảo đảm.
Chị Hương, sinh sống ở Thanh Xuân, Hà Nội, phải ngưng sử dụng các sản phẩm sơn móng tay sau khi móng có hiện tượng giòn, gãy và viêm da tiếp xúc.
Gần đây thì mình không hay sử dụng những cái dịch vụ làm đẹp móng vì kiểu mà móng tay của mình vừa mỏng.
Mà còn có hiện tượng là bị gãy. Ở phần cuối móng thì bị xước và bị có dấu hiệu của.
Gọi là bệnh lý gọi là viêm da tiếp xúc dị ứng.
Bản thân là trong cái chất mà nó liên quan đến để sơn móng tay này này.
Sơn móng tay hoặc sơn móng chân thì nó có một cái chất nó gọi là Cryles.
Và cái này nó sẽ làm rất dễ bị viêm da tiếp xúc dị ứng.
Làm móng là một trong số những nhu cầu làm đẹp phổ biến của phụ nữ.
Tuy nhiên, với những ảnh hưởng đến sức khỏe, người dùng cần cân nhắc khi sử dụng dịch vụ này.
Có một số những lưu ý khi quyết định làm móng mà bạn cần lưu tâm.
Lựa chọn cơ sở làm móng uy tín.
Trong đó, người dùng cần quan tâm đến nguồn gốc sản phẩm cũng như vệ sinh của cơ sở để tránh khả năng bị các bệnh ngoài da.
Hạn chế các thao tác cắt da.
Bởi biểu bì tự nhiên này giúp.
Bảo vệ móng của bạn khỏi vi khuẩn.
Mang theo dụng cụ làm móng riêng của bạn để tránh phải đối mặt với nguy cơ những vật dụng này cắt vào da bạn.
Và ngay lập tức đưa vi khuẩn vào cơ thể.
Dùng dưỡng móng trước khi sơn.
Điều này có khả năng hạn chế các chất độc ngấm vào cơ thể.
Khi bị xước da hoặc có dấu hiệu sưng tấy, tuyệt đối không làm móng.